Lần đầu tiên các bác sĩ tại Bệnh viện Ca Trung ương đã được các chuyên gia Nhật Bản chuyển giao thành công.
Trong việc điều trị khỏi ung thư giai đoạn sớm bằng phương pháp cắt hớt niêm mạc dạ dày.
Hiện nay, tỷ lệ ung thư dạ dày ở Việt Nam đang gia tăng nhanh chóng.
Đây là bệnh ung thư đường tiêu hóa phổ biến nhất ở nam giới và thứ hai ở nữ giới.
Việc phát hiện ung thư dạ dày ở giai đoạn sớm là yếu tố tiên quyết cho việc điều trị đạt hiệu quả tối đa.
Chẩn đoán sớm ung thư dạ dày phụ thuộc rất nhiều vào quá trình nội soi.
Với nội soi thông thường, trước đây thường chỉ tiến hành ghi lại khoảng 10 hình ảnh.
Nhưng với phương pháp chẩn đoán mới, mỗi bệnh nhân nội soi dạ dày cần chụp tối thiểu 50 hình.
Sau khi bơm rửa sạch bề mặt niêm mạc dạ dày nhằm đánh giá toàn bộ niêm mạc.
Phát hiện ra những tổn thương nhỏ nhất và sẽ xử trí ngay tại chỗ.
Tại Nhật Bản, ung thư dạ dày cũng là một căn bệnh phổ biến và thường gặp.
Tuy nhiên, chúng tôi thường đẩy mạnh việc phát hiện sớm căn bệnh này.
Khi ứng dụng phương pháp mới này, sẽ gần như chữa khỏi hoàn toàn căn bệnh ung thư này.
Phương pháp này cho phép đánh giá được diện cắt và khoanh vùng chính xác các tổn thương.
Cái phương pháp nội soi này thì nó khác với phương pháp nội soi thông thường khác.
Là cái phương pháp này có độ phóng đại nó rất là lớn.
Và nó có cái phương pháp nhuộm màu nữa.
Do vậy mà phát hiện được sớm những cái tổn thương giúp cho việc chẩn đoán sớm cái ung thư dạ dày.
Nó chụp được những cái nhiều cái ảnh khác nhau và hiện hình được cái tổn thương của những ung thư dạ dày sớm.
Mà phương pháp nội soi khác thì không phát hiện được.
Chỉ trong vòng hơn một tháng, 25 ca ung thư dạ dày tại Bệnh viện K Trung ương đã được phát hiện sớm và điều trị thành công bằng phương pháp này.
Bệnh nhân có thể phục hồi sức khỏe ngay sau ca phẫu thuật.